Kính thưa quý vị, những ngày này thì người dân tại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Đi xe máy về các tỉnh miền Tây và cả hành trình dài của họ không kể hết nỗi gian nan.
Nhưng mà điều động lại trong mỗi người chúng ta đó chính là sự tử tế của người dân.
Ở các tỉnh thành nơi mà họ đi qua.
Và tại Long An thì người dân địa phương cũng đã tiếp sức cùng bà con.
Để đường về nhà bớt nhọc nhằn và chông gai hơn.
Nước mì tôm miễn phí bà con ơi.
Mì tôm miễn phí này chú ơi.
2 ngày nay, ai đi qua tuyến đường tránh phường 4 thành phố Tân An.
Đều nghe tiếng mời chào này.
Đó không phải là lời bán mua mà là chút tình cảm của người dân Long An.
Gửi đến bà con đang đi ngang qua để về quê.
Đi từ sớm từ Bình Dương em ra đây là người ta cho nước, rồi dưới mì này kia đủ thứ hết.
Thấy cũng như là ở đây thì người dân nào em không biết mà em thấy nhiều khi em gặp em muốn khóc luôn á.
Thấy cũng như là người dân ta thương với nhau á.
Thấy cũng như là lúc mình khó khăn là cũng có người giúp đỡ gì đó.
Thì em đây cũng xin cảm ơn anh chị.
Đó, cũng như là không ngại, không có sợ dịch này kia.
Từ Bình Dương tới là 3 giờ.
Tới đây trên dọc đường mọi người giúp đỡ rồi thấy người dân mà thương á.
Giúp đỡ chia sẻ với những gì đó chị cô thấy cũng mừng lắm.
Đó không phải riêng chị, ai người ta cũng vậy hết trơn á.
Ảnh khó khăn làm ăn không được, thất nghiệp 3-4 tháng nay rồi.
Ta tận tình giúp đỡ mình vậy đó.
Nên chị thấy vậy cũng tấm lòng của mọi người.
Chị Hương rất là biết ơn.
Hầu hết họ là người lao động nghèo, sống ở nhà trọ.
Sau mấy tháng không có việc làm do dịch bệnh, kinh tế gia đình càng kiệt quệ.
Chứng kiến sự nhọc nhằn khó khăn của người dân khi trở về nhà.
Các thành viên của địa điểm quán ăn không đồng ở thành phố Tân An.
Đã cùng nhau góp chút công sức giúp đỡ mọi người.
Hoàn cảnh đặc biệt thì cũng nhiều lắm.
Nhưng mà mới vừa rồi thì có cái chú đó đó là ông ở Vũng Tàu.
Ông làm một năm trời để dành được 6 triệu.
Về quê nhưng mà do là xe hư không dám sửa xe.
Rồi ông ngủ quên, sau đó thì bị người ta móc túi mất có 6 triệu.
Ông đi bộ từ Vũng Tàu về tới đây luôn.
Rồi ông khóc, mà quê ông ở Cà Mau lận.
Nên mọi người á, người ta hỗ trợ phụ nhau á.
Dân đi đường rồi này kia người ta cũng hỗ trợ lại cũng được gần triệu cho chú đi về quê á.
Một tô mì nóng hổi, một chai nước mát không chỉ giúp người dân no bụng.
Mà đượm nghĩa đồng bào trong mùa dịch bệnh của mọi người.
Ở địa điểm ăn uống không đồng này.
Không chỉ vậy.
Mọi người ở đây còn hỗ trợ phương tiện bà con về quê hay phải nghỉ lại.
Hiện tại cũng đang có ông cụ với bà cụ, em cũng cho ở ké lại.
Mà cũng hướng dẫn cho test với lại đăng kiếm xe cho về.
Tại vì ông bà giờ đang đi hết nổi rồi.
Đang nằm nghỉ ở cái chỗ đó.
Mình cũng mong muốn người ta về tới nhà được bình an với lại với sum với gia đình thì được rồi.
Đại dịch Covid-19 khiến người dân thất nghiệp.
Đời sống trở nên khó khăn hơn và có lẽ chưa bao giờ.
Quãng đường về.
Quê của mọi người lại gian nan đến vậy.
Hy vọng chút nghĩa tình của người dân Long An.
Sẽ giúp cuộc hành trình về quê của bà con bớt nhọc nhằn hơn.